Theo chỉ đạo của Ủy ban Nhân dân Thành phố Hồ Chí Minh, Sở Kế hoạch và Đầu tư thành phố sẽ xây dựng các giải pháp cải cách hành chính mới.
Để phục vụ hiệu quả cho người dân và doanh nghiệp, đặc biệt là phải bảo đảm thời gian xét duyệt dự án đầu tư.
Giảm ít nhất một nửa thời gian so với quy định hiện hành.
Theo đó, Sở Kế hoạch và Đầu tư tp Hcm sẽ tiếp tục cải cách thủ tục hành chính trong việc xác định quy mô các dự án đầu tư.
Xây dựng quy trình thẩm định, xét duyệt, phê duyệt, đảm bảo thời gian xử lý giảm ít nhất 50% so với quy định hiện hành.
Đồng thời xây dựng quy trình liên thông trong quản lý, sử dụng vốn đầu tư công.
Thành phố cũng yêu cầu vận hành tổ công tác về đầu tư trên địa bàn thành phố ngay trong quý 1 năm 2019.
Xây dựng phần mềm, cập nhật ý kiến các sở, ngành để các thành viên trong tổ công tác về đầu tư tham khảo và đề xuất ý kiến đối với dự án.